Khán giả là một trong những yếu tố quan trọng quyết định đến sự thành công của một giải đấu.
Cùng với sự theo dõi cổ vũ của đông đảo người xem tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ ba.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau vẫn là một điểm đến quen thuộc.
Đối với những khán giả trung thành của giải đấu từ nhiều năm nay.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về những vị khán giả đặc biệt này.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân là sân chơi thường niên.
Có uy tín của bộ môn thể thao này.
Chính vì vậy, những công chúng yêu thích bóng bàn đều coi đây là dịp.
Để họ được thưởng thức những trận tranh tài đỉnh cao.
Sôi động của các vận động viên đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Ông Nguyễn Trường Đễ, một khán giả đặc biệt đến từ Hải Dương.
Đã gắn bó với giải đấu từ 15 năm nay.
Ông luôn đánh giá đây là giải đấu thú vị và hấp dẫn nhất của bộ môn thể thao bóng bàn Việt Nam.
Ngay từ những ngày đầu khởi tranh của giải đấu năm nay.
Ông đã có mặt để theo dõi từng diễn biến của các trận thi đấu.
Tôi là những người rất là hăng say, rất là quấn túm lấy cái giải bóng bàn này. Cho nên 14, 15 năm nay là chúng tôi vẫn tiếp tục theo dõi. Ở tỉnh nào đã tổ chức là chúng tôi có mặt. Ông Dương Đình Phượng, 85 tuổi, là một trong những khán giả lớn tuổi nhất của giải đấu.
Ông yêu thích bộ môn bóng bàn từ lâu và chưa từng bỏ qua bất kỳ một giải đấu bóng bàn lớn nhỏ nào.
Đối với ông Phượng, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân luôn để lại nhiều ấn tượng với ông.
Bởi ở đó, ông được thỏa mãn niềm đam mê theo dõi những trận thi đấu hấp dẫn và kịch tính.
ông dương đình phượng tám mươi năm tuổi là một trong những khán giả lớn tuổi nhất của giải đấu bóng bàn lớn nhỏ này
Và các đội bóng bàn nói riêng, bởi những sự quan tâm theo dõi của họ sẽ thúc đẩy giải đấu ngày càng hấp dẫn hơn nữa.
Và họ cũng chính là cầu nối để nhiều người yêu thích bộ môn thể thao bóng bàn hơn.